Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình vừa phối hợp với các đơn vị liên quan thi hành lệnh khám xét chỗ ở, bắt tạm giam bị can Nguyễn Thu Hằng, trú tại phường Nam Lý, thành phố Đồng Hới, thời hạn 3 tháng về tội danh lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Sau khi nghe hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Bình tuyên án vụ án dân sự sơ thẩm tranh chấp quyền sử dụng đất và yêu cầu hủy giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, bà Hằng cho rằng hội đồng xét xử tuyên xử không đúng nên trong tháng 4 năm 2023 đã nhiều lần dùng tài khoản Facebook cá nhân Nguyễn Thu Hằng phát trực tiếp lên mạng xã hội với lời lẽ chửi bới, xúc phạm danh dự, hạ nhục nhân phẩm cá nhân, thẩm phán, chủ tọa phiên tòa.
Ngoài ra, trong khoảng thời gian từ tháng 3 đến tháng 5 năm 2023.
Bị can Nguyễn Thu Hằng còn nhiều lần sử dụng tài khoản Facebook cá nhân để đăng tải các clip tự quay với lời lẽ chửi bới gây mất an ninh trật tự tại trụ sở UBND phường Nam Lý, Phòng Giáo dục Đào tạo thành phố Đồng Hới, thanh tra thành phố, trực tiếp xúc phạm danh dự nhân phẩm Phó Chủ tịch UBND phường Nam Lý, Chánh thanh tra thành phố Đồng Hới và một số cán bộ của các cơ quan đơn vị.
Lợi dụng danh nghĩa báo chí trục lợi mỗi tháng hơn 1 tỷ đồng, nhóm ba đối tượng Lê Danh Tạo, Hồ Thị Hải và Hồ Kim Cường vừa bị cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh khởi tố bị can về hành vi lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Bản thân các đối tượng này là phóng viên, cộng tác viên của một số tờ báo, tạp chí.
Quá trình hoạt động, phát hiện thấy các lái xe đường dài thường mắc các lỗi vi phạm hành chính trong hoạt động giao thông nên Tạo đã yêu cầu các lái xe này chung chi từ 6 đến 8 triệu đồng một tháng một xe để nhận được bảo kê từ Tạo.
Tạo tự giới thiệu với một số nhà xe vận tải hàng hóa đường dài là có quen biết với.
Nhiều lực lượng chức năng ở các tỉnh thành trên cả nước cam kết trong quá trình hoạt động vận tải trên tuyến, khi bị kiểm tra chỉ cần giới thiệu là xe của Tạo thì lực lượng chức năng sẽ bỏ qua, nếu không Tạo sẽ trực tiếp gọi điện can thiệp.
Để che giấu hành vi phạm tội, các đối tượng thành lập doanh nghiệp, hợp tác xã vận tải, hợp thức hóa số tiền luật mà các lái xe phải đóng hàng tháng là tiền phí và hợp tác xã, thành lập các nhóm Zalo kín để trao đổi thông tin liên quan.
Với phương thức như trên, mỗi tháng các đối tượng thu lợi bất chính số tiền hơn 1 tỷ đồng. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tháng 10 năm 2022, đối tượng Trần Nam Tường sinh năm 1976, trú tại huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương lại tiếp tục tái phạm tội. Đối tượng đã bị bắt giữ khi đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và tàng trữ vũ khí quân dụng. Tường bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hải Dương phối hợp với Công an thị trấn Phú Thái, huyện Kim Thành bắt quả tang tàng trữ ma túy và vũ khí quân dụng tại khu dân cư ga Phú Thái, thu giữ một lượng ma túy dạng đá.
Khám xét khẩn cấp nơi làm việc của Tường, lực lượng chức năng thu giữ thêm một khẩu súng rulo và 6 viên đạn.
Được biết, Tường là đối tượng hình sự cộng cán lưu manh, từng có 5 tiền án về các tội cướp tài sản, trộm cắp tài sản, tàng trữ trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng vào năm 2020, vừa mới ra tù vào tháng 10 năm 2022.
Công an tỉnh Quảng Nam cho biết vẫn đang tích cực khẩn trương triển khai lực lượng truy bắt nghi phạm dùng hung khí kề cổ nhân viên cây xăng ở huyện Tiên Phước cướp tài sản.
Theo Công an tỉnh Quảng Nam, hiện nay Công an tỉnh đang chỉ đạo công an.
Huyện Tiên Phước khẩn trương truy tìm, sớm bắt hung thủ gây ra vụ việc này để trấn an dư luận, đồng thời bảo vệ an ninh trật tự xã hội ở địa phương.
Trước đó trên mạng xã hội lan truyền đoạn clip vào lúc 19 h 42 phút ngày 26 tháng 11, một đối tượng mặc áo mưa, đội mũ bảo hiểm, đi xe máy, ghé vào cây xăng ở xã Tiên Cảnh, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam, đổ xăng.
Khi chủ cây xăng đang đổ xăng vào xe, lợi dụng sơ hở, đối tượng này sử dụng vật dụng giống chiếc liềm dùng để cắt lúa cắt cỏ kề vào cổ của chủ cây xăng yêu cầu đưa tiền.
Qua xác định ban đầu, số tiền mà đối tượng cướp của nhân viên là hơn 15 triệu đồng.
Cao điểm tấn công trấn áp tội phạm dịp Tết Nguyên đán, lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc tiếp tục đẩy mạnh kiểm tra vi phạm nồng độ cồn.
Quá trình kiểm tra chỉ mất khoảng 3 đến 4 phút, tuy nhiên vẫn có nhiều trường hợp không chấp hành, thậm chí là chống đối, lăng mạ lực lượng làm nhiệm vụ.
Trường hợp lái xe này khi bị cảnh sát giao thông dừng phương tiện, nhất quyết đóng cửa cố thủ trong xe, gọi điện thoại cho người thân.
Khi người thân xuất hiện có ý muốn xin xỏ nhưng đã bị từ chối.
Sau khi vận động, người này mới chịu xuống xe để kiểm tra nồng độ cồn. Và đây là mức mà máy đo ghi nhận được.
Còn với trường hợp này, nhất quyết không chịu thổi vào máy, thậm chí có hành vi khiếm nhã với cảnh sát giao thông.
Sau một hồi thuyết phục yêu cầu, người này vẫn không chấp hành, thậm chí còn tự ý bỏ đi và để lại phương tiện. Chúng tôi cũng đã có những cái phương án để vạch ra cho từng những cái trường hợp nhất định. Thì.
Em cũng tuyên truyền, nhắc nhở cũng như là xử lý một cách khéo léo để ta nhận thức được cái việc là mình có nồng độ cồn khi giao thông là sai. Chúng tôi vẫn là thực hiện nghiêm việc xử lý các cái trường hợp người điều khiển tham gia giao thông có độ cồn, không có vùng cấm và cũng không có trường hợp ngoại lệ.
Việc chấp hành các yêu cầu của lực lượng chức năng đó là thái độ tuân thủ pháp luật của công dân.
Nhiều trường hợp biết là hơi thở có nồng độ cồn, không được điều khiển phương tiện nhưng vẫn sai phạm.
Tớ thì ở trên Hà Giang.
trong thời gian sắp tới thì chuẩn bị đến những dịp lễ lớn những dịp lễ lớn những dịp lễ lớn
Trong thời gian sắp tới thì chuẩn bị đến những cái dịp lễ lớn Noel, Tết Dương lịch cũng như Tết âm lịch thì cũng có rất nhiều những cái cuộc vui liên hoan hội họp.
Việc duy trì những cái chốt tuần tra kiểm soát cũng như là kiểm tra nồng độ cồn của lực lượng cảnh sát giao thông đối với những cái trường hợp mà sử dụng nồng độ cồn giao thông là thực sự cần thiết.
Đội cảnh sát giao thông đường bộ số 6 cũng tăng cường các cái tổ tuần tra kết hợp với các cái chốt từ các cái cung giờ từ sáng khép kín cho đến 12 giờ đêm.
Và có những tổ phụ trách từ 0 giờ đến 6 giờ sáng ngày hôm sau trên các cung đường được bố trí luân phiên để kiểm soát cũng như là phát hiện xử lý những trường hợp vi phạm liên quan đến nồng độ cồn khi tham gia giao thông.
Ngoài xử lý lỗi về nồng độ cồn, lực lượng cảnh sát giao thông cũng sẽ tăng cường tuần tra xử lý nghiêm các hành vi gây rối trật tự công cộng, lạng lách, đánh võng của thanh thiếu niên, nhất là vào thời điểm cuối năm.
Như hiện nay nhằm đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông trên mỗi cung đường và vì bình yên cuộc sống. Xin kính chào quý vị đang theo dõi Nhịp sống 24/7. Mới đây, Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đã phối hợp với các đơn vị hoạt động tại cảng tổ chức diễn tập đối phó với hành vi can thiệp bất hợp pháp tại sân bay. Diễn tập nhằm tăng cường an ninh và ứng phó kịp thời đối với những tình huống.
và vì bình yên một sống
Thiết bị nổ tự tạo tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Diễn tập có phần diễn tập vận hành cơ chế chỉ huy tham mưu và diễn tập thực binh.
Tham gia diễn tập có 13 phương tiện và các trang thiết bị chuyên dụng, hơn 200 thành viên.
Buổi diễn tập đã phát huy được những điểm mạnh, thế mạnh của các đơn vị, đặc biệt là sự hiệp đồng tác chiến, thông tin liên lạc, kỹ năng ứng phó.
Qua đó, bảo đảm an ninh an toàn hàng không, an ninh trật tự.
Thực hiện cao điểm kiểm tra cuối năm và xử lý những vi phạm liên quan đến nồng độ cồn, ma túy và chất kích thích.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hcm đã tổ chức đồng loạt 10 cụm kiểm tra.
Kế hoạch ra quân kiểm tra, xử lý nồng độ cồn, ma túy cao điểm cuối năm được Thiếu tướng Trần Đức Tài.
Phó Giám đốc Công an thành phố Hồ Chí Minh công bố tại hội nghị sơ kết công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông 11 tháng năm 2022.
Và triển khai nội dung này đến hết năm 2025.
Triển khai kế hoạch này, đồng loạt 10 cụm cảnh sát giao thông ở 5 khu vực nội đô.
Và 5 khu vực cửa ngõ ngoại ô thành phố Hồ Chí Minh đã được lập sẵn và đồng loạt ra quân.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự những tháng cuối năm 2022.
Công an các địa phương của Công an tỉnh Đồng Nai đã điều tra triệt phá nhiều nhóm tội phạm, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trong những tháng cuối năm 2022.
Từ ngày 18 tháng 8 đến nay, công an huyện đã triển khai huy động lực lượng nắm địa bàn, tổ chức tuần tra truy bắt nhiều đối tượng vi phạm pháp luật.
Trên lĩnh vực hình sự, kinh tế, ma túy.
Qua đó, tình hình an ninh chính trị trật tự xã hội trên địa bàn huyện cơ bản ổn định.
Điển hình qua công tác điều tra, lực lượng công an huyện đã triệt phá bắt giữ 4 đối tượng Phạm Ngọc Thảo 38 tuổi, Đặng Thị Toan 34 tuổi, Lê Quốc Tuấn 36 tuổi, Ninh Ngọc Vinh 50 tuổi.
Cả bốn đều ngụ thành phố Long Khánh để điều tra về hành vi trộm cắp và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Chỉ trong thời gian ngắn, Thảo và Toan đã thực hiện trộm 5 chiếc xe máy trên địa bàn huyện Xuân Lộc rồi mang bán cho Tuấn và Vinh và hai người chưa rõ lai lịch lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Qua đấu tranh, Thảo còn khai đã thực hiện thêm 4 vụ tại tỉnh Bình Thuận và tỉnh Đồng Nai.
Phân công lực lượng trinh sát xuống địa bàn cơ sở, phối hợp với lực lượng công an xã.
Thị trấn để tăng cường công tác quản lý địa bàn, quản lý đối tượng, gọi hỏi răn đe.
Kiểm danh, kiểm diện đối với các đối tượng có tiền án, tiền sự, những đối tượng tù tha.
Những đối tượng có biểu hiện nghi vấn thực hiện phạm tội, tăng cường công tác phòng ngừa nghiệp vụ.
Và phòng ngừa xã hội để từ đó kịp thời đấu tranh xử lý đối với các loại tội phạm, tăng cường công.
Tác tuần tra 161 để khép kín địa bàn, đấu tranh với các loại tội phạm đường phố.
Bên cạnh đó, lực lượng công an huyện còn phát hiện 25 vụ, 63 đối tượng có hành vi tàn trữ mua bán và.
Tổ chức sử dụng, sử dụng trái phép chất ma túy, phát hiện hơn 24 vụ vi phạm pháp luật về kinh tế.
Vi phạm về môi trường, vận động và bắt 7 đối tượng truy nã.
Triệt phá 3 vụ đánh bạc, bắt 26 đối tượng. Trên lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Đã tiến hành kiểm tra 87 cơ sở, qua đó lập biên bản xử phạt hai trường hợp, xử phạt 22 triệu đồng.
Lực lượng tuần tra đảm bảo trật tự an toàn giao thông, kiểm soát trên các tuyến đường.
Lập biên bản 971 trường hợp vi phạm, ra quyết định xứ phạt vi phạm hành chính 867 trường hợp.
Nộp kho bạc nhà nước hơn 1,6 tỷ đồng.
Tham mưu cho cái ban chỉ đạo toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa của huyện huy động tối.
Đa cả cái hệ thống chính trị, phát huy được cái vai trò của Mặt trận Tổ quốc cũng như là các.
Ban ngành đoàn thể trong công tác là phối kết hợp với lực lượng công an phòng chống tội phạm.
Thì công an huyện là tăng cường cái công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Không để hình thành những cái.
Băng ổ nhóm ở trên địa bàn hoạt động có tổ chức và đặc biệt là không để tồn tại những cái băng.
Ổ nhóm mà hoạt động theo cái kiểu là xã hội đen, tập trung đấu tranh là không để phát sinh cái.
Các loại tội phạm mà đặc biệt quan tâm của chúng tôi hiện nay là phải bài trừ cái tội phạm liên.
Quan đến vấn đề về ma túy, tại vì ma túy nó là cái phát sinh của các loại tội phạm với lại.
Công an.
Một số địa phương mà giáp ranh trong ngoài tỉnh để chúng tôi thường xuyên trao đổi về cái tình hình.
Tội phạm mà phối hợp cho nó chặt chẽ là khi mà phát hiện cái vụ việc mà xảy ra mà có liên quan đến.
Các địa phương với nhau thì chúng tôi trao đổi thông tin và xử lý ngay từ ban đầu để đạt được.
Cái kết quả cao trong cái công tác hạn chế đến mức.

Phát huy những kết quả đạt được trong thời gian tới, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai tiếp tục phối hợp.
Với các ban ngành đoàn thể đẩy mạnh công tác tuyên truyền, triển khai các biện pháp nghiệp vụ, tập trung lực lượng.
Đánh mạnh vào các ổ nhóm tội phạm hình sự ma túy, quyết tâm giữ vững an ninh trực tự trên địa bàn.
Để người dân đón Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 an lành, bình yên.
Thưa quý vị, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bến Tre.
Phối hợp với công an huyện Ba Tri đã tiến hành củng cố hồ sơ để xử lý đối với một người sinh năm một nghìn chín.
Ngụ xã An Bình Tây, huyện Ba Tri về hành vi phát tán video clip có nội dung sai sự thật.
Xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Theo hồ sơ vụ việc, vào ngày 20 tháng 11, nhân vật tên NTV dùng điện thoại cá nhân truy cập vào trang Facebook của mình.
Với tên Nguyễn Hoàng Huy để phát video clip livestream có độ dài 20 phút.
Nội dung phản ánh sai sự thật về dự án xây dựng hồ chứa nước ngọt, khu di tích lịch sử văn hóa cách mạng Bưng Lạc Địa.
Ở xã Phú Lễ, huyện Ba Tri.
Qua làm việc, nhân vật NTV đã thừa nhận hành vi của mình là vi phạm. Nguyên nhân do thiếu hiểu biết.
Và tự nguyện gỡ bỏ video clip livestream có nội dung không đúng, đồng thời viết cam kết không tái phạm.
Người tiêu dùng khi mua hàng online bị bên bán hàng lừa đảo, đặt hàng hiệu này giao hàng hiệu khác.
Thậm chí chỉ giao bao bì không có ruột hoặc giao sản phẩm không đạt chất lượng.
Đó là những vấn đề được đề cập trong chương trình Dân hỏi chính quyền trả lời hàng tháng 11 năm.
Với chủ đề công tác quản lý thị trường, bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Trước phản ánh của các cử tri, Sở Công Thương tp Hcm cho rằng khi thói quen mua hàng của người dân.
Có sự thay đổi thì cũng cần thay đổi phương thức quản lý, nhưng luật pháp chưa có sự điều chỉnh.
Theo kịp với thực tiễn. Theo quy định trước đó, các cửa hàng bán mặt hàng kinh doanh.
Trên sàn thương mại điện tử phải cung cấp đầy đủ thông tin. Điều này có nghĩa các cửa hàng tổ chức.
Kinh doanh, cung cấp dịch vụ trên các sàn thương mại điện tử cũng phải chịu trách nhiệm liên đới.
Người tiêu dùng có khiếu nại với hàng hóa mình mua có thể liên hệ với Ủy ban nhân dân quận huyện.
Thành phố Thủ Đức, nơi doanh nghiệp cung cấp bán sản phẩm có đăng ký kinh doanh trên địa bàn.
Đồng thời các cơ quan chức năng người tiêu dùng gửi đơn khiếu nại.
Như Sở Công Thương thành phố, Cục Quản lý thị trường để báo thông tin.
Mới đây, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ trên biển, lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4.
Đã phát hiện kiểm tra và tạm giữ một tàu đang vận chuyển khoảng 80.000 lít dầu đeo trái phép.
Cụ thể vào ngày 26 tháng 11, tại vùng biển Tây Nam cách Nam Đông Nam hòn đảo Khoai Cà Mau khoảng 130 hải lý.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 phát hiện tàu BT 92009 TS có 4 thuyền viên.
Trên tàu đang chở khoảng 80 lít.
Dầu đeo không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản, niêm phong hàng hóa vi phạm, dẫn giải tàu về cảng Hải đội 421 thuộc tỉnh Cà Mau.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, hiện nay xu hướng giải trí qua mạng, sử dụng mạng xã hội chia sẻ thông tin ngày càng tăng cao.
Tuy nhiên thì với đặc tính là lan truyền nhanh.
Mạng xã hội trở thành môi trường.
Thuận lợi cho các đối tượng xấu lợi dụng để phát tán tin giả, tin sai sự thật.
Xúc phạm đến uy tín và danh dự của tổ chức cá nhân.
Gây hoang mang trong dư luận, làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự tại địa phương.
Trước diễn biến trên, công an tỉnh Vĩnh Long đã chủ động đấu tranh với tình trạng này.
Thời gian qua, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Vĩnh Long đã triển khai nhiều biện pháp.
Nhằm tăng cường quản lý nội dung thông tin trên mạng xã hội.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử.

Hành vi phát tán tin giả, tin sai sự thật, vi phạm pháp luật.
Đồng thời tăng cường tuyên truyền, phổ biến các quy định của pháp luật về an ninh mạng.
Các hành vi bị nghiêm cấm khi tham gia vào môi trường mạng.
Và hướng dẫn người dân về các dấu hiệu để nhận biết tin giả, tin sai sự thật.
Nhất là tiêu đề của tin giả sai sự thật thường giật gân, thu hút người đọc, người xem.
Nội dung tin giả, sai sự thật thường là những vấn đề.
Mới lạ và được mọi người quan tâm.
Thông tin không có nguồn gốc hoặc nguồn gốc không rõ ràng hoặc là giả mạo nguồn gốc.
Thông tin trên các cái website, trang, kênh nội dung là thường xuyên cái đăng tải cái thông tin giả, sai sự thật.
Hoặc là từ các website, trang, kênh là không thuộc các cơ quan báo chí chính thống hoặc cơ quan nhà nước.
Theo số liệu thống kê từ đầu năm đến nay, lực lượng công an tỉnh Vĩnh Long đã mời làm việc 27 trường hợp.
Có hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin bịa đặt, thông tin sai sự thật, gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự địa phương.
Xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự nhân phẩm của cá nhân trên các trang mạng xã hội.
Ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 4 trường hợp với số tiền 30 triệu đồng.